Thủ tướng cũng chỉ ra có một số công trình vẫn còn manh mún dở dang. Trong năm
Thủ tướng nhấn mạnh tiếp tục thúc đẩy hợp tác song phương Việt Nam Lào trên các lĩnh vực.
Trong đó tập trung vào một số lĩnh vực như hợp tác khai thác cảng Vũng Áng, điện.
Thủ tướng cũng đề nghị chuẩn bị tốt cho kỳ họp lần thứ 40 Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào.
Sẽ được tổ chức trong năm nay, nhất là chuẩn bị tốt các văn bản, văn kiện.
Thỏa thuận hợp tác để kỳ họp đạt kết quả thiết thực.
Hôm nay tại khu di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia Cát Tường.
Xã An Mỹ, huyện Bình Lục, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm Hà Nam.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn An, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước.
Cách đây vừa tròn 60 năm, ngày 14 tháng 1 năm 1958, Đảng bộ và nhân dân Hà Nam.
Vinh dự được đón Bác Hồ về thăm và dự hội nghị sơ kết công tác chống hạn của tỉnh.
Thực hiện lời dạy của Bác, 60 năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Luôn đoàn kết, năng động, sáng tạo, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Góp phần cùng cả nước kháng chiến, đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tại lễ kỷ niệm, các đồng chí Võ Văn Thưởng và Đặng Thị Ngọc Thịnh đã chúc mừng.
Và trao thưởng cho 60 tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo Bác của tỉnh Hà Nam.
Với quy mô và ý nghĩa to lớn, tại buổi lễ kỷ niệm, chính quyền và nhân dân địa phương.
Đã được đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử quốc gia.
Địa điểm lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm công trường đắp đập Cát Tường năm một nghìn.
Hôm nay, đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến làm việc.
Với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Cà Mau về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
An ninh quốc phòng, an sinh xã hội trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao.
Những nỗ lực, cố gắng mà tỉnh Cà Mau đã đạt được.
Trong năm 2017, Phó Thủ tướng yêu cầu Cà Mau sớm khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương, Quốc hội, Chính phủ.
Về cơ cấu lại nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Phấn đấu hoàn thành vượt mức các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra cho năm 2020.
Sớm đưa Cà Mau phát triển nhanh và bền vững.
Trở thành tỉnh khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long vào cuối nhiệm kỳ.
Liên quan đến một số đề xuất kiến nghị của tỉnh Cà Mau.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành tổng hợp nghiên cứu và đề xuất.
Với cấp có thẩm quyền sớm xem xét quyết định.
Trong chuyến làm việc tại Cà Mau lần này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm tặng quà một số gia đình lão thành cách mạng.
Và trao 100 xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó tại địa phương.
Chính phủ vừa có quyết định về việc điều chỉnh cục bộ quy hoạch chung.
Xây dựng làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Cụ thể sẽ bổ sung thêm chức năng giáo dục đào tạo tại khu dịch vụ du lịch tổng hợp.
Nhằm tăng hiệu quả sử dụng, làm cơ sở để đầu tư xây dựng Học viện Dân tộc thuộc Ủy ban Dân tộc.
Theo đó, nội dung điều chỉnh quy hoạch gồm bổ sung chức năng khu dịch vụ du lịch tổng hợp.
Trở thành khu phức hợp các dịch vụ tổng hợp, thể thao có quy mô lớn.
Kết hợp với hoạt động giáo dục đào tạo nhằm khai thác có hiệu quả không gian cảnh quan tự nhiên.
Tăng tính hấp dẫn của dự án, thu hút đầu tư phát triển.
Danh giới quy hoạch của dự án sẽ bổ sung diện tích khu dịch vụ du lịch tổng hợp.
Với tổng diện tích là 138,89 ha, trong đó diện tích cơ sở giáo dục đào tạo là 13,5 ha.
Tuy nhiên, định hướng quy hoạch cũng chỉ rõ cần hạn chế tối đa việc san lấp.
Làm thay đổi địa hình, đồng thời trồng cây tạo cảnh quan thiên nhiên hiện có.
Tạo không gian liên kết giữa cơ sở đào tạo giáo dục với không gian chung các khu chức năng.
Và tổng thể làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Chính phủ giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức công bố công khai theo quy định.
Đồng thời chỉ đạo tổ chức lập, phê duyệt quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500 khu đất Học viện Dân tộc.
Đảm bảo tuân thủ điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã được phê duyệt.
Hôm nay tại trường Cao đẳng Sư phạm Yên Bái, tỉnh Yên Bái, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Sở Y tế, tỉnh đoàn, Hội Chữ thập đỏ đã tổ chức ngày hội Chủ nhật đỏ.
Hơn 600 đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã tham gia hiến 160 đơn vị máu.
Ngày hội đã thể hiện được nghĩa cử cao đẹp với tinh thần nhân ái sâu sắc.
Nhằm góp phần khắc phục tình trạng thiếu máu trầm trọng trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Qua đó phát huy tinh thần sung kích tình nguyện của đoàn viên, hội viên, thanh niên trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Hội Chữ thập đỏ.
Cấp tổ chức đoàn thanh niên, cơ quan thường trực của ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
Tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân về ý nghĩa của hoạt động hiến máu cứu người.
Chủ động phối hợp ngành y tế xác định nhu cầu máu để có kế hoạch tổ chức tiếp nhận hiệu quả, an toàn.
Vận động cơ quan doanh nghiệp, cá nhân hảo tâm tài trợ cho các hoạt động hiến máu.

với tinh thần tương thân tương ái hôm nay ban thượng vụ tỉnh đoàn tổ chức ngày hội chủ nhật đỏ
Của Việt Nam chúng ta phát triển vững mạnh hơn. Hưởng ứng tinh thần chung của cả nước với tinh thần tương thân tương ái, hôm nay Ban Thường vụ Tỉnh đoàn tổ chức Ngày hội Chủ nhật đỏ. Đây là một ngày hội có ý nghĩa hết sức to lớn đối với không chỉ thanh niên Yên Bái mà đối với thanh niên cả nước nói chung.
Và với mong muốn là tuổi trẻ Yên Bái sẽ góp phần cùng với thanh niên cả nước hỗ trợ giúp đỡ cho những người cần những giọt máu hồng trong những dịp Tết này.
Sau lễ phát động Chủ nhật đỏ kết thúc với hơn 160 đơn vị máu.
Những giọt máu của tuổi trẻ Yên Bái đã được chuyển kịp thời về Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Phục vụ cấp cứu và điều trị, góp phần không nhỏ giải quyết tình trạng khan hiếm máu dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đã cận kề.
Tiếp nối chương trình, các ngân hàng bắt đầu giảm lãi suất cho vay.
Nhìn lại tuần đầu của phiên xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, rét đậm rét hại đã xảy ra tại nhiều địa phương ở khu vực phía Bắc nước ta.
Gây ra nhiều bệnh về lạnh đối với người và vật nuôi.
Trước tình hình thời tiết lạnh kéo dài, tỉnh Phú Thọ đang tập trung nhiều giải pháp phòng chống rét và dịch bệnh phát sinh cho vật nuôi.
Tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, chính quyền các địa phương triển khai 7 nhiệm vụ trọng tâm ứng phó với rét đậm rét hại.
Đồng thời, cập nhật kịp thời tình hình thời tiết.
Thông tin thường xuyên trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân chủ động các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi. Chúng tôi thứ nhất là chuẩn bị chuồng trại là phải che kín đậy để chuẩn bị thức ăn. Đấy, những anh đấy là chuẩn bị thức ăn cây chuối, rau rơm, đấy là chúng tôi chuẩn bị thức ăn khô để chuẩn bị nếu mà những hôm mà rét đậm rét hại quá mà mưa rét là trâu bò chúng tôi là.
Để chủ động đối phó với tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết.
Đối với cấp ủy chính quyền cơ sở, các trưởng thôn xóm phối hợp với các đoàn thể tăng cường bám sát địa bàn.
Áp dụng các biện pháp phòng chống đói rét cho vật nuôi, kiểm tra, rà soát, tổ chức tiêm phòng bổ sung vaccine cho đàn gia súc.
Thứ nhất là tuyên truyền cho người dân là che chắn chuồng trại, tránh gió lùa, tránh mưa hắt, đồng thời là vệ sinh chuồng trại tốt nhất.
Không để phân rồi thì chất thải ở trong chuồng.
Chúng tôi là tổ chức tiêm phòng cho đàn gia súc là ít nhất là hai lần. Thì đối với đàn trâu, đàn bò thì chủ yếu là tụ huyết trùng và lở mồm long móng.
Tất cả hệ thống cán bộ của trạm thú y đã xuống đến tận bà con nông dân, trực tiếp xuống để chỉ đạo, hướng dẫn việc triển khai các biện pháp tiêm phòng.
Đồng thời là hướng dẫn bà con nhắc nhở đôn đốc cái việc mà tổ chức các biện pháp phòng chống rét tại địa phương.
Tri cục Thú y tỉnh Phú Thọ đã yêu cầu phòng nông nghiệp, phòng kinh tế, trạm chăn nuôi và thú y các huyện thành thị.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền và hướng dẫn người dân các biện pháp phòng chống đói rét, dịch bệnh cho gia súc.
Trực, bố trí nhân viên trực 24 trên 24 ở điện thoại đường dây nóng để kịp thời trả lời các thắc mắc, tư vấn cho các nhà thuốc, tư vấn sức khỏe trực tiếp cho người dân.
Các bác sĩ đưa ra khuyến cáo đối với các bậc phụ huynh, trong điều kiện thời tiết rét đậm rét hại như hiện nay, cần hạn chế cho trẻ ra đường, giữ ấm cơ thể khi đi đường, giữ ấm cổ khi ngủ, đảm bảo không khí ấm áp trong phòng.
Khi thấy trẻ bị ho kéo dài, sốt cao, không được tự ý mua thuốc điều trị tại nhà mà cần đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để được các bác sĩ khám và điều trị kịp thời.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng một tháng nữa là sẽ tới Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Ở thời điểm hiện tại, nhiều địa phương trên cả nước đang tất bật chuẩn bị cho kịp mùa vụ đón Tết.
Tại thủ đô Hà Nội, quất cảnh Tứ Liên Tây Hồ hiện đã vào thời điểm chín vàng.
Và người dân đã sẵn sàng để cung cấp cho thị trường nhằm phục vụ nhu cầu chơi Tết.
Càng gần Tết Nguyên đán, làng quất Tứ Liên lại càng trở nên náo nhiệt, nhộn nhịp khi chuẩn bị đưa quất ra thị trường, cung ứng cho dịp Tết.
Cuối tháng 11 âm lịch và đầu tháng Chạp này, phần nhiều những cây quất cảnh lớn đã được các doanh nghiệp, cơ quan, công ty đặt thuê hoặc mua.
Các chủ buôn cũng đã đến các vườn quất để xem xét, lựa chọn cây và thỏa thuận giá cả.
Về số lượng quất thì thực ra năm nay có thể tăng khoảng 5 đến 7 lần so với năm ngoái, do là cái lượng khách đã biết đến cái quất Tứ Liên nhiều hơn.
Cho nên là bà con cũng đẩy mạnh cái việc mà làm quất, bởi vì những cái quất này như các bạn thấy là nó rất phù hợp với cái gia đình hiện đại.
Những cái căn phòng chủ chung cư hay gì nó cũng rất phù hợp.
Hơn nữa là cái chất lượng của cây quất khi mà người ta chơi những cây quất như này nó được rất là lâu.
Có khi được đến hàng vài tháng hoặc kể cả đến một năm.
Người sành chơi quất thường chọn những cây không chỉ đẹp mà còn hội tụ ngũ hành tương sinh tương khắc.
Cây quất cảnh chơi Tết không chỉ có quả vàng mà còn phải nhiều quả xanh, hoa trắng và lộc lá vươn cao.
Và rất nhiều gia đình ở đây là đi sâu vào trồng quất, chăm sóc quất, rồi là tạo những cái dáng bonsai.
Đưa cái nghệ thuật trồng quất là lên một cái đỉnh cao hơn.
Nhất là cây cảnh quất nghệ thuật bonsai, nhất là trong thời gian gần đây và từ năm 2013 thì đã được Cục Sở hữu trí tuệ là công nhận là cái thương hiệu của cái làng nghề tập thể quất cây cảnh Tứ Liên.
Khoảng 3 năm trở lại đây, Tứ Liên bắt đầu phát triển loại hình mới mà họ gọi là quất bonsai.
Những cây này chăm trồng phức tạp và tốn thời gian nhưng bù lại bán được giá cao.
Loại quất bonsai này khá hot và được nhiều người lựa chọn vì dáng đẹp, tiết kiệm diện tích và khá độc đáo.
Giá cho mỗi loại quất trung bình khoảng 1 triệu đồng, loại đẹp và lạ có thể lên tới vài triệu, vài chục triệu.
Bây giờ mình phải làm nó khác đi thì phải, nếu như mà mình làm một cái quất bình thường thì nó cũng như ở cái chỗ khác thôi.
Nhưng mà mình phải làm sao để tạo dáng với cả cái nghệ thuật.
Cho nó khác đi thì nó mới mang được cái sự độc đáo.
Mà khi khách khách đến nhìn xem mà khách người ta mới thích được cái cây quất đấy của mình thì giá trị nó sẽ cao lên.
Thế thì càng về sau nữa thì mình sẽ phải tạo nhiều những cái về nghệ thuật hơn và làm nó sẽ cầu kỳ cái cây quất hơn.
Các vườn quất bắt đầu ngả dần sang màu vàng.
Bên những chùm quả chĩu chịt là bóng người lao động chăm chút cùng người ngắm người mua, toát lên nhịp lao động hối hả.
Theo các chủ vườn quất Tứ Liên.
Thời điểm đầu tháng 12 âm lịch sẽ có rất nhiều cây quất được đặt thuê hoặc mua.
Thị trường quất Tết sẽ vô cùng sôi động.
Thưa quý vị, một tin vui đối với các doanh nghiệp, đó là lãi suất cho vay ra sẽ tiếp tục được các ngân hàng giảm ngay trong tháng đầu tiên của năm 2000.
Mở đầu đợt giảm lãi suất cho vay lần này là những ngân hàng có dư nợ lớn.
Điều này được kỳ vọng là sẽ tạo ra một làn sóng giảm lãi suất cho vay trong cả hệ thống ngân hàng nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp và nền kinh tế.
Ngân hàng này vừa công bố giảm lãi suất cho vay ngắn hạn đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo đó, lãi suất cho vay sẽ giảm từ 0,5% đến 1% một năm tùy thuộc theo từng doanh nghiệp.
Cái mức giảm ở đây thì là chúng tôi áp dụng cho các cái khoản vay cho khách hàng là vay ngắn hạn.
Và chủ yếu là để bổ sung vốn lưu động trong cái quá trình gọi là hoạt động kinh doanh hàng ngày.
Mức giảm thì thường là từ dao động là từ 0,5 đến 1% tùy theo cái định mức tín nhiệm.
Theo hệ thống xếp hạng của VPBank.
Mạnh tay hơn, bốn ngân hàng lớn Vietcombank, Agribank, Vietinbank, BIDV đã đồng loạt công bố giảm lãi suất cho vay đối với 5 nhóm đối tượng ưu tiên.
Nhằm thực hiện nghị quyết số 01 của Thủ tướng Chính phủ và định hướng điều hành 2018 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Theo đó, lãi suất cho vay ngắn hạn của các doanh nghiệp này cao nhất chỉ ở mức 6% một năm.
Thậm chí có doanh nghiệp hoạt động tốt sẽ được vay 5% một năm.
Và cả các doanh nghiệp đang vay vốn với lãi suất cao cũng sẽ được giảm xuống ngay lập tức.
Những cái khoản cho vay ngắn hạn cũ mà hiện đang có mặt bằng cho vay là 6,5% sẽ được điều chỉnh đồng loạt giảm 0,5% xuống tối đa là 6.
Và những cái khoản trên 6% cũng sẽ được điều chỉnh về mức tối đa là 6%.
Đối với các khoản cho vay ngắn hạn thuộc các lĩnh vực này, các khoản cho vay mới sẽ được áp dụng.
Thống nhất là tối đa là 6% một năm.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, hiện năm nhóm đối tượng ưu tiên đang chiếm khoảng 80% tổng dư nợ của nền kinh tế.
Nếu tất cả các ngân hàng đều giảm lãi suất cho vay, các doanh nghiệp này sẽ có nhiều động lực để tiếp tục mở rộng sản xuất kinh doanh, hỗ trợ kinh tế phát triển.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục để có thể xem xét hạ khoảng độ 0,5% hoặc là cao hơn đối với những cái khoản cho vay.
Và những khách hàng vay vốn trong những lĩnh vực mà chính phủ đang ưu tiên khuyến khích tăng trưởng.
Như vậy, với mức giảm ít nhất 0,5% một năm so với trước và với tổng dư nợ của toàn nền kinh tế khoảng 5 triệu tỷ đồng.
Thì riêng đợt giảm lãi suất này, hệ thống ngân hàng đã tiết giảm cho nền kinh tế là 22,5 nghìn tỷ đồng, tương đương với hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, hôm nay phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng đã bước sang ngày làm việc thứ sáu.
Đây là phiên tòa lịch sử với một bị cáo từng giữ các chức trách quan trọng của đất nước.
Đồng thời đây cũng là phiên tòa đầu tiên thực thi theo các quy định mới mang tính cải cách rõ rệt của Bộ luật hình sự năm.
Ngày 8 tháng 1 năm 2018, phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVE.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí PVC.
Cùng 20 người trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tham ô tài sản xảy ra tại PVN và PVC bắt đầu tại Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
An ninh thắt chặt quanh và trong khu vực xét xử với sự tham gia của các lực lượng cảnh sát ngay từ tờ mờ sáng.
Các bị cáo đã trả lời thẩm vấn của hội đồng xét xử.
Và luật sư trước bục khai báo thay vì vành móng ngựa.
Hai bị cáo cùng 44 luật sư bào chữa cho quyền và lợi ích hợp pháp của các bị cáo đã tham gia phiên xử.
Trong quá trình xét hỏi, theo đề nghị của luật sư, do tính chất phức tạp của vụ án.
Các bị cáo lại có quyền lợi đối lập nhau. Hội đồng xét xử đã cho cách ly các bị cáo, nhân chứng khi lấy lời khai.
Theo cáo buộc của Viện Kiểm sát, bị cáo Đinh La Thăng đã chỉ định gói thầu nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Cho PVC khi khả năng thanh toán của công ty kém, FPVN chi 6 triệu đô và 1.300 tỷ cho PVC.
Và chỉ trong vòng chưa đầy 10 ngày, thông qua việc chi tạm ứng, PVC đã rút tiền của PVN tạm ứng.
Chi sai mục đích 1.115 tỷ, gây thiệt hại hơn 119 tỷ đồng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh cùng bị cáo Vũ Đức Thuận ký hợp đồng EPC số 33.
Để PVC được nhận tạm ứng hơn 6 triệu đô la Mỹ và 1.312 tỷ đồng.
Bị cáo Thanh quyết định sử dụng 1.115 tỷ đồng trong số tiền tạm ứng này vào mục đích khác.
Không đưa vào dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 119 tỷ đồng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh còn bị cáo buộc về hành vi tham ô 4 tỷ đồng.
Sau 4 ngày xét xử, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố bản luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đó, bị cáo Đinh La Thăng bị đề nghị mức án.
Đến 15 năm tù về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh bị đề nghị 13 đến 14 năm tội cố ý làm trái quy định nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và chung thân tội tham ô tài sản.
Tổng mức hình phạt với bị cáo Trịnh Xuân Thanh bị đề nghị là chung thân.
Phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm dự kiến sẽ diễn ra trong 13 ngày.
Một nửa chặng đường của phiên xử đã đi qua, hiện các luật sư đang đưa ra lời bào chữa cho các bị cáo.
Tuy nhiên, đối với người dân và đảng viên, phiên tòa này là minh chứng cho thấy sự quyết liệt của Đảng ta trong công tác phòng chống tham nhũng.
Chưa biết là cái mức độ rồi tòa sẽ xử đến đâu và xử thế nào.
Nhưng tôi tin rằng là với trách nhiệm của những người làm pháp luật ấy thì phải thật công tâm.
Cái gì mà công ra công, cái gì tội ra tội. Và tôi.
Và tội đến đâu thì xử đến đấy.
Không có một cái chỗ nào để mà tránh cho dành riêng hoặc là cho cán bộ cao cấp hoặc là những người dù là có công đến mấy nhưng khi phạm tội vẫn phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Anh cán bộ mà anh sai lầm thì cái chuyện đó là cái anh chịu tội trước Đảng, trước nhân dân, trước pháp luật là cái chuyện đương nhiên.
Cho nên đây là một cái việc làm rất tốt.
Và Đảng ta nên thực hiện đúng.
Anh đã giữ được cái.
Chủ trương này thì càng ngày càng lấy được cái lòng tin của dân.
Cái tôi tâm đắc nhất có lẽ là cái lần đầu tiên mà Đảng thực hiện cái công cuộc chỉnh đốn xây dựng Đảng là tôi cho rằng có kết quả.
Mà không phải riêng mình, thì qua cái dư luận của nhân dân thì người ta rất là đồng tình với cái đổi mới, chỉnh đốn, xây dựng Đảng của hiện nay.
Thì lần đầu tiên thì Đảng thực hiện cái lời hứa của mình là chống tiêu cực, xây dựng Đảng chống tiêu cực là không có vùng cấm.
Từ đó thì tạo được cái niềm tin.
Tôi cho rằng cái này là cái thành công rất là lớn của năm 2017 vừa qua.
Rất là thành công là cái người dân rồi tin tưởng, tiếp tục cái tin tưởng vào cái sự lãnh đạo của Đảng.
Đồng hành cùng với cái sự phát triển của đất nước.
Theo ý kiến của nhiều cử tri trên cả nước, việc đưa các bị cáo, trong đó có bị cáo từng là cán bộ cao cấp ra xét xử trước tòa.
Là bài học về công tác tổ chức cán bộ, bài học về công tác thanh tra giám sát thiếu chặt chẽ.
Cho nên công tác cái kinh nghiệm là phải tăng cường cái khâu giám sát, kiểm tra.
Như thế là có ba mặt, vừa giáo dục xây dựng con người, vừa có cơ chế chính sách đúng.
Nhưng đồng thời vừa có cái kiểm tra giám sát thật chặt chẽ thì mới hạn chế được những cái sai sót.
Đảng đã tiên phong, đã đi đầu trong cái cuộc phát động, đồng thời Đảng cũng dũng cảm là đấu tranh như vậy.
Thì tạo được cái sự đồng tình của tập thể cán bộ đảng viên, của nhân dân là ủng hộ.
Cho nên không có lý do gì mà chúng ta là có cái là làm chậm được cái nhịp độ của cái công tác này.
Cho nên tôi cũng đề nghị là tiếp tục.
Làm mà làm một cách mạnh mẽ.
Trong phần tin quốc tế, Iran duy trì cam kết thỏa thuận hạt nhân với P5.
Triều Tiên trao đổi về tiếp xúc cấp chuyên viên liên triều.
Bộ Ngoại giao Iran vừa đưa ra tuyên bố.
Sẽ chỉ thực thi các nghĩa vụ được quy định trong thỏa thuận hạt nhân đã ký vào năm 2015.
Trong bối cảnh nước Mỹ vẫn đang nỗ lực để thay đổi các điều khoản trong thỏa thuận này.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Iran nêu rõ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump một lần nữa phải nới lỏng các biện pháp trừng phạt hạt nhân đối với Tehran.
Trong thông báo, Bộ Ngoại giao Iran cũng khẳng định sẽ đáp trả các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Áp đặt lên người đứng đầu hệ thống tư pháp Iran Sadegh Larijani.
Phát biểu trên được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Trump nhấn mạnh sẽ không tái áp đặt.
Các lệnh trừng phạt kinh tế quan trọng đối với Iran thêm 120 ngày nữa.
Và tuyên bố đây là lần cuối cùng ông làm như vậy.
Cùng lúc đó, Bộ Tài chính Mỹ cũng quyết định áp đặt các biện pháp trừng phạt mới.
Nhằm vào 14 cá nhân và thực thể của Iran, trong đó có ông Sadegh Larijani.
Tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu trong ngày đầu tiên của cuộc bầu cử Tổng thống Cộng hòa Séc.
Được nhận định là khá cao.
Với khoảng 40% số cử tri đã tham gia bỏ phiếu.
Trong khi đó, lãnh đạo các đảng phái ở Cộng hòa Séc cũng đi bỏ phiếu sớm.
Và công khai sự lựa chọn của mình.
Tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu ở các khu vực là không đồng đều.
Cao nhất ở thủ đô Praha với gần 50% số cử tri.
Trong khi tỷ lệ cử tri tham gia bầu cử ở tỉnh Karlovy Vary thấp hơn nhiều.
Chỉ khoảng 30.
Theo kế hoạch, tất cả các điểm bỏ phiếu trên toàn lãnh thổ Cộng hòa Séc.
Sẽ đóng cửa vào lúc 8 giờ tối nay theo giờ Hà Nội.
Kết quả sơ bộ sẽ được công bố sau đó.
Cộng hòa Séc là quốc gia theo chế độ Cộng hòa đại nghị.
Quyền hành chính tối cao tập trung vào chính phủ.
Và quyền hạn của Tổng thống hầu như chỉ mang tính đại diện.
Tuy nhiên, trên thực tế, vị trí tổng thống ở Séc vẫn có tầm ảnh hưởng nhất định.
Đối với đời sống chính trị ở quốc gia Đông Âu này.
Liên quan đến tiến trình đàm phán liên triều.
Triều Tiên đã đề xuất với Hàn Quốc về tổ chức một cuộc tiếp xúc cấp chuyên viên.
Tại làng đình chiến Panmunjom để thảo luận về việc Bình Nhưỡng.
Cử đoàn nghệ thuật tham gia Thế vận hội mùa đông Pyeongchang năm 2018.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết thư đề xuất được Triều Tiên gửi tới.
Thông qua đường dây nóng đối thoại trực tiếp vừa được nối lại.
Ở làng đình chiến Panmunjom.
Trong đó nêu rõ Triều Tiên đã gửi thư tới trưởng đoàn đàm phán cấp cao liên triều.
Của phía Hàn Quốc Cho Myung Kiên với danh nghĩa trưởng đoàn đàm phán cấp cao.
Của Bình Nhưỡng Ri Son Kwon.
Phía Triều Tiên đề nghị đoàn tiếp xúc chuyên viên vào ngày 15 tháng 1 tới.
Sẽ do Cục trưởng Cục Biểu diễn Nghệ thuật thuộc Bộ Văn hóa Triều Tiên.
Ông Kwan Hyok Bong làm trưởng đoàn cùng một số thành viên khác.
Cũng theo bộ trên, phía Triều Tiên cho biết sau cuộc tiếp xúc sẽ thông báo.
Về đoàn vận động viên và cổ động viên tham dự Olympic mùa đông Pyeongchang.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ có hồi đáp chính thức sau khi xem xét đề nghị của phía Triều Tiên.
Thủ tướng Shinzo Abe cho biết Nhật Bản sẽ hợp tác với Estonia trong lĩnh vực an ninh mạng.
Để nâng cao hiệu quả công tác chuẩn bị cho Olympic và Paralympic.
Thủ tướng Nhật Bản đưa ra tuyên bố tại cuộc họp báo sau cuộc gặp với người đồng cấp nước chủ nhà.
Juri Ratas tại thủ đô Tallinn của Estonia.
Về phần mình, Thủ tướng Estonia nhấn mạnh nước này và Nhật Bản dù cách xa về địa lý.
Song vẫn giữ liên lạc chặt chẽ, đồng thời cho biết Nhật Bản sẽ sớm trở thành một bên.
Tham gia vào Trung tâm Hợp tác Phòng thủ Không gian mạng của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương.
Nato có trụ sở đặt tại Tallinn.
Trong cuộc gặp, lãnh đạo hai nước.
Cũng thảo luận việc tăng cường quan hệ giữa Nhật Bản và các nước Baltic, trong đó có Latvia và Litva.
Nhật Bản, Estonia, Latvia và Litva dự kiến sẽ tiến hành cuộc đối thoại bốn bên đầu tiên vào cuối năm nay hoặc đầu năm sau.
Theo kế hoạch, sau Estonia, Thủ tướng Abe sẽ đến Latvia, Litva, Bulgaria, Serbia và Romania để giao lưu, thúc đẩy hợp tác quốc tế.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây.